Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao Myanmar do Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar dẫn đầu sang thăm nước ta từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhiệt liệt chào mừng Thống tướng Min Ong Lài và đoàn sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đại tướng bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Thống tướng Min Aung Hlaing và đoàn sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị giữa quân đội và nhân dân hai nước.
Đưa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Myanmar ngày càng hiệu quả, thiết thực vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển chung của khu vực và thế giới.
Thay mặt đoàn, Thống tướng Min Ong Lài cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Bộ Quốc phòng Việt Nam đã dành cho đoàn.
Đồng thời bày tỏ vui mừng được sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần thứ hai.
Hai bên khẳng định hợp tác quốc phòng trong những năm vừa qua đã mang lại hiệu quả thiết thực và là một trong những trụ cột trong quan hệ Việt Nam Myanmar.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, hai bên thống nhất tiếp tục tăng cường quan hệ toàn diện, đưa hợp tác đi vào chiều sâu.
Hiệu quả, thiết thực cũng như tiếp tục triển khai nhiều nội dung hợp tác như trao đổi đoàn các cấp, giao lưu sĩ quan trẻ.
Đào tạo ngôn ngữ tiếng Việt và tiếng Myanmar, thúc đẩy hợp tác quân y, hợp tác giữa các doanh nghiệp quân đội.
Trao đổi kinh nghiệm quản lý biên giới, phòng chống buôn lậu và các loại tội phạm.
Ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương. Ngay sau cuộc hội đàm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thống tướng Min Aung Hlaing.
Đã chứng kiến lễ ký hợp đồng hỗ trợ kỹ thuật và quản lý giữa Tổng công ty Cổ phần Đầu tư Quốc tế Viettel và công ty liên doanh viễn thông Myanmar.